Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, mưa kéo dài suốt nhiều ngày ở vùng núi phía Bắc và đỉnh điểm từ đêm ngày 2 tháng 8 đến rạng sáng ngày 3 tháng 8 như một túi nước khổng lồ đổ ập xuống huyện Mường La, tỉnh Sơn La hay Mù Cang Chải ở Yên Bái, gây nên trận lũ ống lũ quét lịch sử chưa từng gặp. Những gì còn lại là hình ảnh tan thương nhà.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sạt lở đất tại các tỉnh miền núi phía Bắc. Sau Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang đưa ra các giải pháp và lộ trình thích hợp để hạn chế kiểm soát sự gia tăng quá nhanh của các phương tiện giao thông cá nhân.
Đồng thời, thành phố cũng đề ra các mục tiêu cụ thể trong việc phát triển loại hình vận tải hành khách công cộng nhằm giảm áp lực lên hạ tầng giao thông đô thị.
Theo Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải, dự báo đến năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hơn 400.000 ô tô con.
Trung bình có 45 xe trên 1.000 dân.
Xe máy đạt gần 8.
4 triệu chiếc với hơn 900 xe trên 1.000 dân.
Bên cạnh đó, với sự xuất hiện và tăng trưởng nhanh chóng của loại hình xe công cộng như Grab, Uber, GrabBike, góp phần không nhỏ đến sự quá tải cho hạ tầng giao thông.
Trong khi đó, diện tích đất dành cho giao thông chỉ đạt 8,6% so với diện tích đất xây dựng đô thị, dù theo quy hoạch phải đạt hơn 22.
Trước sự quá tải trên, nhiều chuyên gia giao thông cho rằng đã đến lúc thành phố Hồ Chí Minh cần đưa ra lộ trình cụ thể để hạn chế và tiến tới cấm xe máy lưu thông như tại thủ đô Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn tìm đọc bài viết Thành phố Hồ Chí Minh cân nhắc việc cấm xe gắn máy trên trang 3 báo Thời Nay số ra ngày hôm nay.
Túng thiếu, phải đi vay mượn ở các băng nhóm giang hồ, không ít người bị sa chân vào vòng xoáy tín dụng đen không lối thoát.
Đó là nội dung bài viết Hãi hùng tín dụng đen được đăng tải trên trang 3 báo Thanh Niên.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết, khó khăn về kinh tế của một bộ phận người dân, đối tượng cho vay đã tổ chức phát dán tờ rơi ở các khu dân cư nghèo.
Các chợ với nội dung cho vay không tín chấp, nhận tiền ngay nhằm dụ dỗ người dân vay tiền.
Đến khi nạn nhân không có khả năng chi trả thì bọn chúng đe dọa đánh đập, khủng bố tinh thần, đập phá tài sản, cưỡng đoạt tài sản của nạn nhân.
Mặc dù Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động lập kế hoạch phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm này, nhưng tình hình ngày càng có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Đã qua nhiều phiên họp với nhiều tranh cãi về tăng lương tối thiểu, nhưng cho đến nay vẫn chưa tìm được tiếng nói chung trong Hội đồng Tiền lương Quốc gia. Tăng.
Thì rõ rồi, nhưng mà tăng bao nhiêu cho phù hợp, đảm bảo lợi ích cho cả hai phía mới là chuyện đau óc.
Mức lương tối thiểu hay mức chịu đựng tối đa là bài viết trong mục sự kiện bình luận báo Lao động ngày hôm nay.
Bài báo cho biết một trong những mâu thuẫn hiện nay là tăng năng suất lao động rồi mới tăng lương.
Hay tăng lương để tăng năng suất lao động hoàn toàn thuộc về sự chủ động của doanh nghiệp.
Và để doanh nghiệp có thể tăng lương cho người lao động ở mức lý tưởng, còn có một điều kiện khác quan trọng hơn.
Đó là làm sao giảm bớt chi phí bôi trơn.
Tiền để chung chi cho các cửa công tiêu cực mà doanh nghiệp phải bỏ ra mỗi năm không nhỏ.
Nếu không đút lót thì có thể bù đắp vào thu nhập cho người lao động.
Nền kinh tế đã có những bước chuyển mạnh mẽ, nhưng không phải đã thuận buồm xuôi gió.
Nhất là với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thực tế, đối tượng doanh nghiệp này đang cần thêm những chính sách mở để có thể dễ dàng tiếp cận nguồn vốn ngân hàng.
Hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận vốn ngân hàng cần thêm chính sách mở là bài viết trên báo Hà Nội mới.
Là con số doanh nghiệp tư nhân không tiếp cận được vốn.
Mặc dù đã có nhiều chính sách tăng trưởng tín dụng cho khu vực.
Bởi vậy, khi có nhu cầu đầu tư, những doanh nghiệp này lại phải tìm đến những nguồn cho vay.
Như là người thân và vay ngoài với lãi suất và rủi ro cao.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp vay vốn, đại diện các doanh nghiệp đều cho rằng.
Ngân hàng cần thay đổi tư duy như bên cạnh việc thiết kế những điều kiện cho doanh nghiệp vay.
Theo hướng đơn giản hóa thủ tục.
Ngân hàng cũng nên tính đến việc cho doanh nghiệp vay tín chấp thay vì thế chấp tài sản đảm bảo.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay cũng đề cập đến một vấn đề gây nhức nhối tại các đô thị hiện nay.
Đó là ô nhiễm tiếng ồn, loại ô nhiễm được ví như sát nhân giấu mặt.
Không nhiều người biết rằng tiếng ồn là nguyên nhân gây ảnh hưởng tới sức khỏe lớn thứ hai sau bụi.
Tiếng ồn không tích lũy trong môi trường như ô nhiễm chất độc.
Nhưng nó gây tác động xấu cho sức khỏe con người và có thể để lại hậu quả lâu dài.
Ngoài ảnh hưởng đến cơ quan thính giác thì nó còn gây ra chứng mất ngủ, tăng huyết áp.
Bệnh lý mạch vành, suy giảm nhận thức ở trẻ em.
Để hạn chế loại ô nhiễm này thì các cấp chính quyền cần tăng cường tuyên truyền.
Để người dân, doanh nghiệp có ý thức hơn về môi trường sống.
Sử dụng biện pháp xử phạt hành chính đối với các chủ thể thường xuyên gây ra tiếng ồn.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống bình yên của cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của kênh truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.